Để phục vụ kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông quốc gia năm 2019.
Công ty Điện lực Gia Lai đã chỉ đạo các phòng ban chuyên môn và các điện lực trực thuộc.
Xây dựng phương án chuẩn bị nguồn điện, đảm bảo cung cấp điện ổn định cho các địa điểm thi trên toàn tỉnh.
Tại cụm thi tỉnh Gia Lai có 36 điểm thi với 564 phòng thi và 13.243 thí sinh đăng ký dự thi.
Thành phố Pleiku là địa bàn trọng điểm có 8 điểm thi.
Vì vậy, Điện lực Pleiku đã chủ động phối hợp với Sở Giáo dục và Đào tạo.
Lên phương án lắp đặt máy phát điện dự phòng 250 kVA đặt tại Sở Giáo dục và Đào tạo.
Để bảo đảm nguồn điện phục vụ 24 trên 24 giờ.
Và cử cán bộ nhân viên hỗ trợ các điểm thi trong thời gian diễn ra kỳ thi.
điện lực pleiku đã chủ động phối hợp với sở giáo dục và đào tạo lên phương án lắp đặt máy phát điện dự phòng hai trăm năm mươi kva đặt tại sở giáo dục và đào tạo lên kỳ thi